Tiếp tục với những tin tức quan trọng.
Hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét quyết định về công tác cán bộ. 1.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét cho ý kiến về nguyện vọng thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác và nghỉ hưu của đồng chí Trần Tuấn Anh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, trưởng Ban Kinh tế Trung ương và đồng chí Phan Việt Cường.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam.
Đồng chí Trần Tuấn Anh là cán bộ cấp cao của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, được Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị tín nhiệm, phân công giữ một số chức vụ lãnh đạo quan trọng.
Trên cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2016-2021, đồng chí đã có nhiều nỗ lực trong chỉ đạo điều hành công tác của ngành công thương, đạt kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, đồng chí chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu khi để xảy ra nhiều vi phạm tại Bộ Công Thương, nhiều cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật.
Bị xử lý hình sự, xử lý kỷ luật Đảng, hành chính. Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công, nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Đồng chí Phan Việt Cường là cán bộ cấp cao của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị tín nhiệm, phân công giữ một số chức vụ lãnh đạo tại địa phương.
trên công vị bí thư tỉnh ủy quảng nam các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí đã có nhiều nỗ lực trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tuy nhiên, đồng chí chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu khi để nhiều tổ chức đảng, đảng viên cấp dưới vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử lý kỷ luật, có trường hợp bị xử lý hình sự.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công, nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của cá nhân.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Trần Tuấn Anh thôi giữ chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đồng chí Phan Việt Cường thôi giữ chức vụ Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa.
2. Ban chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trần Đức Quận, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Và đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh vì những vi phạm sau.
Các đồng chí Trần Đức Quận, Nguyễn Nhân Chiến đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống tiêu cực.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Vi phạm của hai đồng chí đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả của vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Trần Đức Quận và đồng chí Nguyễn Nhân Chiến. Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Quý vị, vào ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ khánh thành trụ sở làm việc Công an xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Công an xã Nghĩa Trụ có trụ sở làm việc mới khang trang hiện đại.
Đồng thời nhấn mạnh, việc đầu tư xây dựng trụ sở làm việc công an xã Nghĩa Trụ là công trình thể hiện sự quyết tâm của Bộ Công an, sự tâm huyết trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Sự quyết liệt chủ động của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên trong thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an xã Nghĩa Trụ nâng cao tinh thần trách nhiệm, sử dụng công trình với phương châm giữ tốt, dùng bền, xây dựng trụ sở xanh sạch đẹp, phục vụ tốt công tác chiến đấu lập nhiều chiến công, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn đến các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hưng Yên, chính quyền các cấp trên địa bàn tỉnh đã luôn quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Thực hiện
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn lãnh đạo chính quyền tỉnh Hưng Yên tiếp tục quan tâm tạo điều kiện, bố trí kinh phí, đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án xây dựng trụ sở làm việc cho lực lượng công an xã trên địa bàn tỉnh.
Bảo đảm đến hết năm 2025, 100% công an xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh được đầu tư xây dựng trụ sở làm việc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay, Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Ủy ban Nhân dân thị trấn Mường Lát, huyện Mường Lát tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ và trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân liệt sĩ Vi Văn Luân, cán bộ công an xã Pù Nhi, huyện Mường Lát.
Đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đồng chí Vi Văn Luân sinh năm 1981, là người dân tộc Thái ở xã Tam Trung, huyện Mường Lát.
Tháng 9 năm 2020, đồng chí được điều động về làm công an xã Pù Nhi, huyện Mường Lát theo đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã của Bộ Công an.
Khoảng 19 h ngày 6 tháng 2 năm 2021, Công an huyện Mường Lát phối hợp với công an các xã trên địa bàn mật phục để bắt giữ các đối tượng mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ bản Ta Cóm đi bản Mau, huyện Mường Lát.
Trong quá trình vây bắt, nhóm tội phạm đã dùng súng kíp chống trả quyết liệt, làm thiếu tá Vi Văn Luân hy sinh.
Ghi nhận sự hy sinh của đồng chí Vi Văn Luân, ngày 7 tháng 2 năm 2021, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng quân hàm trước niên hạn từ thiếu tá lên trung tá đối với đồng chí Vi Văn Luân.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tá Phùng Xuân Tiến, Phó Giám đốc Công an tỉnh và đồng chí Hà Văn Ca, Bí thư huyện ủy huyện Mường Lát đã trao quyết định và bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình liệt sĩ Vi Văn Luân.
Hôm nay, đoàn công tác của báo Công an Nhân dân và Công an tỉnh Sơn La cùng nhà tài trợ tổ chức chương trình tặng quà Tết cho người nghèo tại hai xã biên giới Phiêng Khoài và Trường On của huyện Yên Châu và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được Công an tỉnh Sơn La nhận nuôi dưỡng.
Tại chương trình, các đại biểu đã được nghe báo cáo tóm tắt về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Yên Châu nói chung và hai xã biên giới Phiêng Khoài, Chiềng On nói riêng.
Thời gian qua, cấp ủy chính quyền địa phương đã có nhiều chính sách phát triển kinh tế xã hội tại địa bàn biên giới, tình hình an ninh trật tự cơ bản được đảm bảo.
Nhưng do điều kiện đi lại còn nhiều vất vả, đặc biệt là tại các bản vùng giáp biên, đời sống một bộ phận người dân còn khó khăn, phụ thuộc chủ yếu vào trồng trọt, chăn nuôi quy mô nhỏ.
Đoàn công tác đã trao 250 phần quà cho đồng bào nghèo hai xã biên giới Phiêng Khoài và Chiềng On, huyện Yên Châu và sẽ chuyển trao 50 suất quà cho các cháu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được Công an tỉnh trực tiếp chăm sóc nuôi dưỡng với tổng số tiền 150 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày này trên địa bàn các xã vùng cao huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, không khí Tết tưng bừng khi những người con cả năm xa quê làm ăn trở về sum họp cùng với gia đình.
Hòa trong không khí đó thì tại trụ sở công an các xã, chúng tôi ghi nhận không khí làm việc khẩn trương, nghiêm túc, sẵn sàng chiến đấu của từng cán bộ chiến sĩ.
Với những cán bộ chiến sĩ công an xã vùng cao, dù không về quê đón Tết với gia đình, các đồng chí vẫn có niềm vui lớn khi cùng đồng bào nơi đóng quân.
Chào đón mùa xuân mới.
Theo chân các đồng chí công an xã Phong Dụ Hạ, huyện Văn Yên, chúng tôi đến với bản Khe Tối thuộc thôn Khe Lầu, xã Phong Dụ Hạ.
Để tặng quà Tết cho các cháu học sinh và các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Năm nay bà con Khe Tối của chúng tôi Tết năm nay thực sự rất vui, có cán bộ xã với lại chính quyền địa phương với lại các anh công an nữa.
Lên đón Tết cùng dân làng chúng tôi, chúng tôi rất vui và phấn khởi.
Đây là năm thứ năm mà cán bộ chiến sĩ công an xã Phong Dụ Hạ làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và đón Tết cùng nhân dân.
Dù xa nhà, nhưng cán bộ chiến sĩ đều an lòng khi làm tốt nhiệm vụ, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội để mọi người, mọi nhà đón Tết trong bình yên.
Năm nay là năm thứ năm Công an xã Phong Dọa chúng tôi được đón Tết cùng bà con nhân dân.
Mặc dù vào những ngày này không được đón Tết cùng gia đình.
Nhưng chúng tôi cảm thấy rất là vui khi được đón Tết cùng bà con nhân dân.
Và luôn được bà con nhân dân yêu quý, tin tưởng. Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn luôn được giữ vững.
Người dân yên tâm vui xuân đón Tết.
Vào dịp Tết Nguyên đán trên địa bàn xã vùng cao, không khí Tết tưng bừng khi những người con cả năm xa quê làm ăn trở về sum họp cùng với gia đình.
Trong sự nhộn nhịp đó, tại trụ sở công an xã Phong Dụ Hạ.
Không khí làm việc khẩn trương, nghiêm túc, sẵn sàng chiến đấu luôn thường trực.
Tết đến xuân về cũng là lúc khiến nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự càng đè nặng lên vai các anh.
Bởi đây là thời điểm rất dễ xảy ra các vụ việc gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn trong dịp Tết.
Các đồng chí đã chủ động bám sát địa bàn, quản lý chặt chẽ các hệ loại đối tượng.
Qua đó, kịp thời giải quyết triệt để các vụ việc ngay tại cơ sở.
Không để hình thành các điểm nóng phức tạp.
Đồng thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Triển khai hiệu quả các biện pháp đảm bảo và giữ vững an ninh trật tự. Công an xã cũng đã tiến hành xây dựng các cái văn bản kế hoạch phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng đồng chí về kế hoạch đã phân công nhiệm vụ từng đồng chí công an xã, trong đó có chú trọng công tác quản lý địa bàn và công tác nắm tình hình an ninh trật tự, công tác kiểm danh kiểm diện các đối tượng có tiền án tiền sự để đảm bảo an ninh Tết cũng như là.
Các đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Lực lượng công an đã sát sao từng cơ sở.
Đặc biệt là hôm nay thì cũng đã tuyên truyền tại khu vực bản Khe Tối này.
Thế và một số cái khu vực bản khác nữa.
Để nhằm cảnh giác tới tận hộ gia đình.
Để về nhằm đón cái Tết Giáp Thìn cho nó.
Cho đảm bảo là cho thực sự là một cái Tết bà con nhân dân ấm áp.
Ổn định tình hình an ninh trật tự.
Với khẩu hiệu thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Cán bộ chiến sĩ công an các xã vùng cao Yên Bái.
Đều gác lại hạnh phúc riêng tư của mình.
Nêu cao tinh thần đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự, đảm bảo an toàn giao thông.
Để người dân yên tâm đón Tết.
Trong sự bình yên nơi miền sơn cước.
Tết của đồng bào cũng là Tết của những cán bộ chiến sĩ công an xã vùng cao.
Quân dân sum vầy, hòa hợp.
Cùng nhau giữ vững thế trận an ninh nhân dân.
Chăm lo xây dựng bản làng bình yên, gia đình ấm no, hạnh phúc.